Giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức, lối sống văn hóa cho thế hệ trẻ là một nhiệm vụ trọng tâm và xuyên suốt của Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam.
Và đây cũng là nội dung lớn được bàn thảo tại Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Sinh viên Việt Nam lần thứ 10 diễn ra vào ngày mai 9 tháng 12 tại Hà Nội.
Sinh viên là bộ phận thanh niên ưu tú, có truyền thống yêu nước nồng nàn, có năng lực nhận thức.
Cũng như khả năng vận dụng tri thức khoa học cao, hăng hái đi đầu trong các phong trào hành động cách mạng của tuổi trẻ.
Hiện nay nước ta ngày càng hội nhập sâu rộng với thế giới, quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước mở cửa, hội nhập thế giới đang tác động ngày càng mạnh mẽ hơn đến sinh viên.
Bên cạnh những yếu tố tích cực, thuận lợi cũng còn có những yếu tố tiêu cực, những thách thức tác động đến nhận thức, đạo đức, lối sống của sinh viên.
Do vậy, đối với tổ chức hội sinh viên các trường, việc đẩy lùi thông tin xấu, độc trên Internet và mạng xã hội, phòng chống có hiệu quả tác động tiêu cực của các trang mạng xã hội.
Là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Của sinh viên và đoàn thanh niên thì sẽ nắm bắt cái thông tin. Thứ nhất là bây giờ thông tin mạnh mẽ nhất là trên mạng, nhất là trang mạng.
Trang mạng xã hội và xây dựng những cái group hay là cái trang chính thức để có thể truyền đạt những cái thông tin.
Mang tính chất chính thức từ đoàn trường cho tới các bạn sinh viên.
Và thông qua đó thì các bạn cũng sẽ tương tác và có những phản hồi và đoàn trường sẽ kịp thời cập nhật.
Và sẽ có những giải pháp đúng đắn nhất.
Để công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho sinh viên có thể thực hiện một cách hiệu quả trong thời gian qua.
Các cấp hội sinh viên đã triển khai việc giáo dục lý tưởng cách mạng, đạo đức, lối sống văn hóa.
Triển khai dưới nhiều hình thức hiện đại, dễ tiếp cận, nội dung cụ thể, gần gũi.
Hình thành nhiều mô hình giải pháp hiệu quả, góp phần nâng cao nhận thức, bản lĩnh của sinh viên.
Sự là nghe thì rất khô khan thật.
Nhưng thực ra thông qua tất cả các hoạt động của mình.
Thì đều mang tính chất mềm hóa, hay ví dụ như là vừa là giáo dục tư tưởng, lối sống, đạo đức cho các bạn.
Thì vẫn một cuộc thi là cuộc thi tìm hiểu chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Nghe thì phức tạp vậy thôi nhưng mà trường đã thể hiện bằng cách các cuộc thi tìm hiểu.
Bằng các câu hỏi, ví dụ như là các cuộc thi như Đường lên đỉnh Olympia.
Cuộc thi dưới hình thức như thế hay là cuộc thi ví dụ tuyên truyền cúp cách mạng.
Thì có thể thấy là không chỉ là các bạn đấy hát những bài hát cách mạng.
Mà các bạn có thể dàn dựng theo một phong cách rất hiện đại hiện nay, hay là những cuộc thi ví dụ khác làm phim hay kể chuyện Bác Hồ.
Thì những cái hình thức đấy mình bằng cách sân khấu hóa của nó đi.
Thì sẽ làm cho các bạn thấy rằng là thực sự là mình đang giáo dục.
Nhưng một cách rất mềm mại và nhẹ nhàng đi vào lòng người khác.
Chính cái cách đó là cách để chúng tôi giúp nuôi dưỡng cái lòng yêu nước.
Là cách để cung cấp thêm cái thông tin về truyền thống dân tộc.
Và bồi đắp thêm cho các bạn về cái trách nhiệm công dân.
Và cái lòng tự hào cũng như là cái bản lĩnh và cái nhận thức chính trị của các bạn.
Đó cũng chính là lý do vì sao mà khẩu hiệu hành động của sinh viên Việt Nam.
Trong 5 năm sắp tới, chúng tôi dự kiến cái yếu tố đầu tiên.
Cái thành tố đầu tiên chính là thành tố về bản lĩnh.
Đó là bản lĩnh về chính trị, bản lĩnh của sinh viên Việt Nam.
Và cái nội hàm trong đó đó là lòng yêu nước, là trách nhiệm cộng đồng.
Là cái nhận thức, là cái hành xử đúng sai, hợp lý, phù hợp cho cái sự phát triển của đất nước.
Từ những chương trình đa dạng và thiết thực của Trung ương Hội Sinh viên.
Nhiều sinh viên được rèn luyện, trải nghiệm, cống hiến và trưởng thành.
Lý tưởng sống khát khao cống hiến của họ đã lan tỏa đến nhiều người trong xã hội.
Một cách thầm lặng mà bền vững.